Cảnh sát Colombia đã thu giữ 575 kg cocaine trên đường vận chuyển đến Chile, cất giấu trong hai xe buýt chở cổ động viên bóng đá Colombia.
Số ma túy này được cất giấu trong các khoang dưới sàn xe buýt và bên dưới chỗ ngồi của hai tài xế.
Hai xe buýt này đưa cổ động viên sang xem trận bóng đá vòng loại Nam Mỹ World Cup 2018 giữa Colombia và Chile diễn ra vào ngày.

Tài xế của hai xe buýt chở ma túy đều đã bị bắt.